Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, hai đối tượng Trẻo Tờ Khoa và Trẻo Diệu Xuân.
Cùng chú xã Vàng Mai Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 14 tháng 4 năm 2021, có một người đàn ông không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Gọi cho Khoa báo có 9 người vượt biên đi sang Trung Quốc.
Cùng ngày, Trẻo Tờ Khoa gọi cho Trẻo Diếu Xuân cùng nhau đi gặp.
Một trong số 9 người muốn vượt biên để bàn bạc thống nhất thời gian, cách thức đi.
Trong quá trình chuẩn bị đi, các đối tượng đã bị lực lượng biên phòng phát hiện.
Bắt giữ tại khu vực biên giới thuộc xã Vàng Ma Trải.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận mục đích đi vào khu vực biên giới.
Xã Vàng Mai Trải là để chờ người đến đón, dẫn đường xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hiện lực lượng biên phòng đã bàn giao vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Tiếp tục mở rộng vụ án theo thẩm quyền.